Có một tin vui mới trong ngành y tế, đó là mới đây các bác sĩ của Bệnh viện Bạch Mai đã triển khai thành công kỹ thuật.
Cắt thủy phổi nội soi một đường rạch, đánh dấu kỹ thuật này lần đầu tiên được triển khai tại Việt Nam.
Bệnh nhân này được chẩn đoán ung thư thùy phổi phải.
Bà là một trong hai bệnh nhân được phẫu thuật cắt thùy phổi bằng phương pháp nội soi một đường rạch.
Đây là một vị trí rất khó trong phẫu thuật lồng ngực.
Thuốc mê cái tôi xuống được xuống phòng thì tôi tỉnh ngay.
Nếu mà so với mổ mở thì nó sẽ rộng cái vết thương hơn thì nó sẽ lâu lành hơn.
Thế nhưng mà mổ nó vết thương nó hẹp cái này thì nó sẽ nhanh hồi phục hơn, đỡ mất máu hơn, không ảnh hưởng nhiều đến sức khỏe.
Tại Bệnh viện Bạch Mai, kỹ thuật phẫu thuật nội soi lồng ngực một đường rạch đã được triển khai từ 2 năm trước.
Với các trường hợp cắt u trung thất, cắt phổi.
Nhưng đây là lần đầu tiên áp dụng phương pháp này đối với phẫu thuật cắt u thùy phổi.
Và nạo vét.
Hạch trong phẫu thuật điều trị ung thư phổi.
Kỹ thuật này thì được áp dụng với hầu hết các cái phẫu thuật ở trong lồng ngực như là cắt u trung thất, cắt thùy phổi.
Cắt phổi không điển hình, cắt phổi do ung thư hoặc là các những cái bệnh lý phổi bẩm sinh hoặc là lành tính khác.
Với kỹ thuật này, kỹ thuật viên chỉ thực hiện một đường rạch nhỏ khoảng 2,5 đến 3 cm.
thay vì đường rạch mở ngực 25 ba mươi cm như trước đây.
Ưu điểm trước hết của bệnh nhân được hưởng lợi đấy là bệnh nhân sẽ đỡ đau hơn rất là nhiều.
Trước đây với một cái đường rạch rất là to thì rất là lớn thì bệnh nhân sau mổ rất là đau.
Chính cái đau này sẽ ảnh hưởng đến những cái biến chứng khác.
Chẳng hạn như là nó đọng dịch ở trong khoang phổi hoặc là viêm phổi hoặc là hạn chế hô hấp của bệnh nhân.
Với cái đường rạch nhỏ này thì nó hạn chế được tất cả những cái biến chứng đấy.
Thông thường khoảng độ 5 ngày là bệnh nhân có thể xuất viện.
Kỹ thuật cắt thùy phổi nội soi một đường rạch đã được triển khai thành công tại hơn 100 quốc gia.
Và tiến tới sẽ thực hiện thường quy tại Việt Nam, mang lại nhiều lợi ích cho người bệnh.